Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Nai vừa di lý đối tượng Bùi Thị Xuân.
Từ thành phố Hà Nội về Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bùi Thị Xuân bị truy nã đặc biệt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2014 đến năm 2020, Xuân nhiều lần vay của bà Nguyễn Thị Ngọc hơn 1,5 tỷ đồng nhưng né tránh không trả.
Công an tỉnh Đồng Nai vào cuộc điều tra xác định hành vi của Bùi Thị Xuân có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Tuy nhiên thời điểm trên, Xuân đã trốn khỏi.
Phương. Đến ngày 9 tháng 5 vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Bắt giữ Bùi Thị Xuân khi đang lẩn trốn tại xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.